Để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả, ngày hôm qua, cơ quan an điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết đã tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Hiền, chú thành phố Hà Nội và Trần Văn Duy, chú tỉnh Bắc Giang.
Sau khi nhận được thông tin tố giác trong nhân dân, có một số đối tượng sử dụng loại tiền mệnh giá 500.000 đồng, nghi là tiền giả để mua hàng hóa.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Tuy Hòa đã trích xuất camera an ninh và xác định được đối tượng tình nghi.
Tối ngày 11 tháng 12, phát hiện Nguyễn Ngọc Hiền đang mua hàng và thanh toán bằng tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng, nghi là tiền giả.
Các trinh sát hình sự đã ập đến bắt giữ. Đối tượng khai nhận các tờ tiền có mệnh giá 500.000 đồng mà đối tượng sử dụng là tiền giả do đồng bọn cung cấp.
Công an tp Tuy Hòa sau đó đã truy bắt thêm Trần Văn Duy. Khám xét nơi lưu trú của hai đối tượng tại thành phố Tuy Hòa.
Cơ quan công an thu giữ một số dụng cụ, thiết bị nghi là sử dụng làm tiền giả.
Với hành vi mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, đối tượng Ninh Ngọc Khánh.
Chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Để điều tra, đối tượng Ninh Ngọc Khánh là người đã đứng ra thu mua các tài khoản ngân hàng của nhiều học sinh trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Với giá từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng, sau đó bán cho.
Đối tượng khác với mục đích thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng hình thức đăng tuyển.
Việc làm online trên mạng xã hội, tham gia giao dịch gói đầu tư tiền ảo.
Được biết, trong quá trình hoạt động, Nguyễn Thị Ngà, chú thành phố Lào Cai, là đối tượng đã giúp Khánh thu mua tài khoản ngân hàng của các học sinh trên địa bàn.
Qua xác minh ban đầu, một số tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã thu mua để bán cho nhóm đối tượng bên Campuchia.
Thì tổng số tiền mà các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng khoảng gần 82 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ án và các đối tượng khác liên quan.
Thưa quý vị, trong những ngày cận Tết Nguyên đán, lực lượng công an tại một số địa phương đã bắt giữ được nhiều đối tượng buôn bán pháo nổ trái phép.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Hồi 11 h 15 phút ngày 16 tháng 12.
Tại xã Minh Hòa, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, tổ công tác của công an thị xã Kinh Môn đã bắt quả tang Trương Văn Lập.
Đang có hành vi vận chuyển 7 bánh pháo nổ với khối lượng 12,48 kg.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 46 quả pháo nổ với tổng khối lượng 1,06 kg.
Kg thuốc pháo cùng nhiều dụng cụ dùng để sản xuất pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Lập khai nhận từ đầu tháng 12 bắt đầu đặt mua thuốc pháo.
Dây dẫn, giấy quấn của một đối tượng người Hải Phòng.
Đồng thời tự chế tạo các dụng cụ để sản xuất pháo tại nhà riêng.
Mỗi bánh pháo được đối tượng giao bán với giá 900.000 đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Nguyễn Văn Huỳnh, 36 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện Huỳnh vận chuyển 5 bịch ni lông.
Bên trong chứa 443 viên pháo bi tròn, trọng lượng hơn 2 kg.
Bước đầu Huỳnh khai nhận đã lên mạng xã hội Facebook đặt mua pháo nổ về bán vào dịp Tết để kiếm lời.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét nơi ở và tiếp tục thu giữ thêm 7 kg pháo nổ trái phép.
Trả tiền thật để mua hàng giả là thực trạng vẫn đang tồn tại và ngày càng nhức nhối vào dịp cuối năm.
Khi nhu cầu mua sắm tăng cao.
Trên thực tế, bất cứ mặt hàng nào cũng có thể.
Và đã bị làm giả, từ quần áo, giày dép cho đến những mặt hàng khó thẩm định như thuốc tân dược, phụ tùng xe máy, điện thoại.
Theo đó, 10 tháng năm 2022, lực lượng chức năng cả nước phát hiện xử lý gần 100.000 vụ việc vi phạm.
Trong đó có 12.275 vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, 82.678 vụ gian lận thương mại, gian lận thuế.
Vụ hàng giả vi phạm sở hữu trí tuệ. Dự báo tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng gian, hàng giả.
Từ nay đến Tết Nguyên đán.
Quý Mão năm 2023 có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý, trong thời gian gần đây, sản phẩm điện tử có giá trị cao bị làm giả, làm nhái đang trở nên phổ biến.
Nhiều người đã là nạn nhân khi mua phải các sản phẩm giả mạo này.
Mua bán thì mình nhiều khi mình rất hay lên các sàn thương mại điện tử, bởi vì mình cũng là một người rất là thích điện thoại.
Và mình có một chút kiến thức về điện thoại thì mình có mấy lần mua màn hình điện thoại để tự thay thế.
Đặc biệt có những màn hình OLED rất là mắc, trị giá hàng triệu đồng, rất là mắc tiền, có giá trị.
Thì mình mua, mặc dù mua cả trên các sàn thương mại điện tử đó là màn hình OLED, nhưng về đó chỉ màn hình nhái, màn hình LCD rất là bình thường, màu rất là nhợt nhạt.
Thì chỉ khi mua tận tay thì mình mới biết là mua phải hàng giả.
Trước đây thì tôi từng mua tai nghe không dây với lại sạc dự phòng ở trên mạng.
Thì thấy giá cả của sản phẩm này so với giá trong siêu thị.
Rất là rẻ.
Nhưng mà sau khi sử dụng thì lại thấy chất lượng không có như quảng cáo, sử dụng rất là chán.
Có tìm hiểu với lại kiểm tra lại thì mới biết là mình mua nhầm phải hàng giả.
Hiện các sản phẩm hàng giả, hàng nhái trên thị trường đều được làm một cách rất tinh vi.
Thông thường người tiêu dùng rất khó có thể phân biệt được đâu là thật, đâu là giả.
Để rồi trả tiền thật để mua hàng giả, không ít người tiêu dùng ngán ngẩm khi gặp phải tình cảnh này.
Sử dụng sản phẩm thì mình thấy cái sản phẩm này thực sự là không có tốt.
Giống như những gì mà người bán đã tư vấn thì và mình đã tìm hiểu lên website mình tìm hiểu.
Thì mình nhận thấy rằng là không giống với những cái sản phẩm chính hãng mà sản phẩm các doanh nghiệp đã sản xuất ra.
Sau khi về xem cái logo sản phẩm mà mình đã mua.
Thì mình nhận thấy cái logo là người ta đã làm lệch, sai lệch đi một chút xíu.
Để cho người mua sản phẩm không hề nhận biết được.
Sản phẩm đó là hàng giả, hàng kém chất lượng luôn đấy.
Với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ.
Việc người tiêu dùng mua sắm trên không gian mạng đang có sự tăng trưởng bùng nổ.
Thông qua các trang thương mại điện tử và mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok.
Để bán hàng mọi lúc mọi nơi.
Đây cũng là cơ hội cho những sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Được các đối tượng đưa lên không gian mạng để bán cho những người có nhu cầu.
Cùng với đó, việc giao hàng, vận chuyển hàng hóa và giao dịch thông qua ngân hàng hoặc bên thứ ba.
Khiến việc quản lý lĩnh vực này của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Tình hình thị trường sau một cái thời gian năm 2021 dịch bệnh.
Thì tình hình vi phạm về hàng nhập lậu, hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Và các hành vi vi phạm khác thì có giảm.
Tuy nhiên là sau dịch bắt đầu từ 2022 thì có chiều hướng tăng lên.
Và đặc biệt là trong những tháng cuối năm thì tình hình này nó còn tăng lên hơn nữa.
Do nhu cầu thị trường nó tăng lên.
Tôi nghĩ thì từ đây tới cuối năm thì cái nhu cầu tiêu dùng tăng lên.
Thì cũng giống như mọi năm, cái quy luật thì khi nhu cầu tăng lên.
Thì ngoài cái việc mà hàng chính hãng, hàng sản xuất có đăng ký, có công bố chất lượng.
Thì hàng giả, hàng nhập lậu cũng sẽ tăng lên.
Và chúng tôi sẽ quyết tâm là sẽ kiểm tra để xử lý kiên quyết.
Mặc dù thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc kinh doanh hàng hóa.
Giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng thế giới và trong nước.
Nhưng tình trạng vi phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Thiết nghĩ trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần có những chế tài nghiêm khắc và mạnh mẽ hơn.
Để răng đe những đối tượng trục lợi bất chính này để bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua. Ngành công nghiệp cá tra đã thúc đẩy phát triển nhiều ngành khác như thức ăn chăn nuôi.
Thực phẩm, ngành dược phẩm, mỹ phẩm, đặc biệt là đẩy mạnh phong trào khởi nghiệp.
Tạo ra nhiều sản phẩm giá trị gia tăng, ô cốp nâng cao giá trị ngành hàng.
Hiện sản phẩm cá cha đã xuất khẩu đến 134 quốc gia.
Cá tra là sản phẩm quốc gia, phấn đấu đến năm 2030.
Kim ngạch xuất khẩu ngành hàng này đạt khoảng 12 tỷ usd, tốc độ tăng trưởng hàng năm hơn 4%.
Thời gian tới, để phát triển ngành hàng cá tra bền vững.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các ngành liên quan cần đẩy mạnh hoạt động xúc tiến thương mại.
Đa dạng hóa sản phẩm theo hướng tuần hoàn, ứng dụng công nghệ cao vào hoạt động nuôi trồng, chế biến.
Đồng thời nâng cao chất lượng nguồn cá tra giống.
Với dự báo tổng cầu dệt may thế giới sẽ phục hồi mạnh mẽ trong quý 3 và quý 4 năm sau.
Ngành dệt may kỳ vọng kịch bản xuất khẩu thuận lợi cả năm 2023 có thể đạt 47 48 tỷ đô la Mỹ.
Tức là duy trì mức tăng trưởng khoảng 8%.
Trong đó, xu hướng tạo ra tỷ trọng lớn sẽ là những sản phẩm xanh, sản phẩm tái chế.
Dù thị trường có nhiều thách thức, nhưng dệt may vẫn có cơ hội cán đích mục tiêu xuất khẩu 43-44 tỷ đô la Mỹ trong cả năm nay.
Để hỗ trợ doanh nghiệp, Hiệp hội Dệt may cũng đề xuất duy trì chính sách thuế VAT 8% và có nhiều giải pháp hỗ trợ người lao động.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về các biện pháp ổn định phát triển thị trường lao động linh hoạt.
Hiệu quả, bền vững và chăm lo đời sống người lao động.
Để bảo đảm việc làm, thu nhập cho người lao động, nhất là chăm lo đời sống của người lao động trong dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Và Tết Nguyên đán Quý Mão, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo phối hợp với các địa phương.
Chủ động thường xuyên nắm tình hình về hoạt động sản xuất kinh doanh, về tuyển dụng, sử dụng lao động, cắt giảm việc làm trong doanh nghiệp.
Kịp thời tổ chức hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện các chế độ chính sách.
Thanh toán đầy đủ tiền lương, tiền thưởng theo đúng quy định của pháp luật và các thỏa thuận nội quy, quy chế của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, biển động, việc lưu thông hàng hóa giữa đảo với đất liền của người dân đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi dù gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng, với sự chủ động tích trữ hàng hóa thiết yếu, nên câu chuyện khan hiếm lương thực thực phẩm ngày biển động không còn là nỗi lo thường trực với hơn 2 vạn dân trên quê hương hải đội Hoàng Sa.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
Chợ trung tâm huyện Lý Sơn sau 4 ngày đảo bị cô lập, rau củ quả các loại khá dồi dào. Trước đây, hàng hóa mùa này thường xuyên khan hiếm.
Còn ngày nay, với sự phát triển của công nghệ số, người dân có đầy đủ thông tin thời tiết.
Biển động, đảo bị cô lập bao nhiêu ngày, người dân nắm rất rõ. Phương án tích trữ lương thực, thực phẩm khi biển động kéo dài luôn được các tiểu thương chủ động.
Hôm nay biến động mà hàng hóa đầy đủ hết, rau ruốc cũng đầy đủ, thịt đồ cũng đầy đủ mà nó hơi lên một xí.
Một chuyến tàu vận tải hàng hóa được cấp phép vận chuyển hàng hóa từ đất liền ra đảo.
Đây là chuyến tàu vận tải duy nhất được hoạt động trở lại sau 4 ngày đảo bị cô lập.
Hàng chục tấn lương thực, thực phẩm thiết yếu kịp thời lên tàu ra đảo phục vụ người dân khi đảo bị tiếp tục cô lập trong những ngày tới.
Khả năng đảo tiếp tục cô lập đến 5 ngày tới.
Tàu bè chạy được thì đưa hàng hóa ra đầy đủ và heo gà vịt và đồ game của bà con ra nó đầy đủ hết.
Tại các đại lý xăng dầu trên đảo cũng không còn cảnh người dân mang can nhựa đổ xô đi mua xăng dầu về tích trữ.
Xăng, dầu, mặt hàng thiết yếu không thể thiếu đối với người dân đảo.
Cũng được hai đại lý xăng dầu chủ động tích trữ hàng chục nghìn lít để cung ứng nhu cầu đi lại và sản xuất của người dân trong những ngày đảo bị cô lập.
Mùa này là mùa biển động thường xuyên, nên khi thời tiết thuận lợi 1 đến 2 ngày thì doanh nghiệp sẽ đưa tàu vào đất liền.
Lấy xăng về để phục vụ cho con từ 10 đến 15 ngày.
Khi mà thời tiết mà biển êm thì các cái hệ thống tàu thuyền vận chuyển hàng hóa và hành khách của huyện sẽ đảm bảo hoạt động.
Và phải tranh thủ để mà đưa lương thực thực phẩm trong đất liền ra Lý Sơn và kịp thời, vừa kịp thời cung cấp cho nhân dân.
Mà cũng vừa là tích trữ hàng hóa trong những ngày giáp Tết.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, Lý Sơn sẽ trải qua nhiều đợt biển động với gió mạnh cấp 6.

Tải hàng hóa, hành khách được đầu tư hiện đại như ngày nay thì nỗi lo khan hiếm lương thực, thực phẩm không còn là nỗi lo thường trực với người dân đảo.